Cùng chịu ảnh hưởng với các địa phương vùng núi phía Bắc vào đêm ngày 17 dạng sáng ngày 18 tháng 8.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa vừa, mưa to đến rất to, gây nhiều thiệt hại tại hai huyện Văn Yên và Lục Yên.
Mực nước trên sông Thao tại Yên Bái hiện đang lên nhanh, vượt mức báo động 2.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đến 11 giờ ngày 18 tháng 8, tổng diện tích lúa hoa màu bị thiệt hại là hơn 154 hectare.
Mưa lớn còn gây sạt lở sụt đường giao thông.
Ước tính thiệt hại khoảng 1,6 tỷ đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện đã kiểm tra.
Chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng khắc phục thiên tai.
Huy động lực lượng tại chỗ xử lý tạm thời các tuyến đường sạt lở để bảo đảm giao thông thông suốt.
Tại các khu vực ngầm tràn, bố trí người canh gác, nghiêm cấm các phương tiện đi qua.